Ma túy đang là hiểm họa, vấn nạn của toàn nhân loại, làm gia tăng tội phạm, bạo lực, phẩm giá, tàn phá cuộc sống bình yên của gia đình, cộng đồng, gây ra những hậu quả tiêu cực về kinh tế xã hội.
Cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy đang ngày càng cam go và quyết liệt.
Nghe 1,6 tấn, tôi không tin vào tai mình, nghe mà rợn người.
Qua rồi thời kỳ tính ma túy theo bánh, theo kg.
Giờ tính tấn luôn. Quá đáng sợ.
Đọc trọng lượng, tôi tưởng buôn gạo.
Cái thủ đoạn giấu vào những cái lốc máy, thế rồi cái ben dầu, thế và đây là những cái động cơ cũ của các cái ô tô tải.
Và đặc biệt trong năm 2021, chúng tôi khám phá ra một cái chuyên án là các đối tượng là giấu vào motor điện, mỗi một cái motor khoảng 1 tấn.
Thế và rút cái lõi ra thì.
Chuyển vào đó là 30 cân.
Và từ đây thì sâu chuỗi lại tất cả các vụ án, các cái đặc điểm về vật chứng cũng như cái thủ đoạn đối tượng.
Thì chúng tôi đã hình dung ra một cái đường dây rất lớn và do các cái đối tượng người Việt mà trong đó là có Vũ Hồng Oanh là đối tượng đã có tiền án ma túy, tức là có 7 tiền án tiền sự và đã trốn ra nước ngoài.
Đây cũng là đối tượng đang có lệnh truy nã quốc tế về ma túy.
Quê gốc Hải Phòng.
Và đặc biệt là đây cũng là chị ruột của Vũ Hoàng Oanh, à, Vũ Hoàng Dung, tức là Dung Hà đã bị bắn chết trong cái chuyên án Năm Cam.
Cư dân mạng cho rằng điều đáng lo nhất là nguy cơ sử dụng ma túy tổng hợp đang lan rộng trong giới trẻ.
Bên cạnh việc đấu tranh ngăn chặn, thì lực lượng chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tập huấn kiến thức pháp luật và kỹ năng phòng ngừa, đấu tranh với tệ nạn ma túy, lồng ghép vào hoạt động của các trường học, cơ sở giáo dục.
Phần nâng cao ý thức, từng bước định hướng, hình thành ở thế hệ trẻ có lối sống tốt đẹp, lành mạnh.
Tôi nghĩ cần đa dạng hóa các hình thức, biện pháp, nội dung tuyên truyền theo phương châm hướng về cơ sở, tập trung vào địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy.
Đồng thời, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, mạng xã hội, nền tảng di động trong các hoạt động tuyên truyền.
Tôi thấy cần đưa giáo dục, nhận thức về tác hại của ma túy vào nội dung dạy học ở nhà trường.
Đồng thời yêu cầu gia đình và nhà trường đồng hành, quản lý sát sao sinh hoạt của học sinh, tạo nếp sống lành mạnh.
Bạn nghĩ sao về chiến công của lực lượng công an trong phòng chống ma túy?
Hãy chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.